Tại Phủ Chủ tịch, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã có buổi gặp mặt thân mật đại diện Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam về công tác mặt trận năm 2018 và phản ánh tâm tư nguyện vọng của các tầng lớp nhân dân với lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Cùng dự có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Năm 2018, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các cấp đã tiếp tục đổi mới mạnh mẽ nội dung, phương thức hoạt động, bám sát sự lãnh đạo của Đảng, triển khai có hiệu quả các nghị quyết của Trung ương Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Ngày hội đại đoàn kết dân tộc năm 2018 đã được tổ chức rộng khắp và đã có bước phát triển mới. Cả nước có hơn 95% khu dân cư tổ chức ngày hội.
Cuộc vận động toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh, người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam, phong trào thi đua đoàn kết sáng tạo có nhiều đổi mới, ngày càng đi vào thực chất, vận động được đông đảo tầng lớp nhân dân tham gia.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các cấp tiếp tục vận động nhân dân hưởng ứng phong trào thi đua cả nước chung tay vì người nghèo.
Không để ai bỏ lại phía sau, thu hút được sự ủng hộ vào cuộc của xã hội, khơi dậy nhiều nguồn lực giúp đỡ người nghèo, người gặp khó khăn hoạn nạn.
Đoàn Chủ tịch cũng thông báo với Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng tâm tư nguyện vọng của các tầng lớp nhân dân với sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước.
Qua đó nhân dân cả nước rất phấn khởi trước những kết quả đạt được trong công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng.
Các chủ trương nghị quyết của Đảng về tiếp tục xây dựng, đổi mới tổ chức và hoạt động của hệ thống chính trị tinh gọn, hợp lý, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Về ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống, những biểu hiện tự diễn biến tự chuyển hóa trong nội bộ.
Về công khai xử lý cán bộ, đảng viên vi phạm theo tinh thần không có vùng cấm.
Tuy nhiên, cử tri và nhân dân vẫn còn bức xúc về nạn tham nhũng vặt, tình trạng phân hóa giàu nghèo và những biểu hiện bất bình đẳng trong xã hội có xu hướng gia tăng.
Chính sách phát triển kinh tế xã hội của vùng đồng bào dân tộc thiểu số cần đồng bộ và bảo đảm hiệu quả hơn.